Thông cáo về ngày làm việc thứ nhất hội nghị lần thứ 10 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Hội nghị lần thứ 10 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã khai mạc sáng ngày 16 tháng 5 năm 2000.
Tại thủ đô Hà Nội, đồng chí Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì hội nghị.
Buổi sáng đầu giờ, Ban chấp hành Trung ương Đảng họp phiên khai mạc tại hội trường.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ, thay mặt Bộ Chính trị điều hành phiên họp.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư báo cáo xin ý kiến Ban Chấp hành Trung ương Đảng về chương trình hội nghị.
Đồng chí Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng phát biểu khai mạc hội nghị.
Sau đó, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại tổ, thảo luận đề cương báo cáo chính trị.
Đề cương báo cáo 10 năm thực hiện cương lĩnh năm 2011, đề cương báo cáo tổng kết thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm.
Năm 2011 đến năm 2020, xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm năm 2021 đến năm 2030.
Và báo cáo tình hình kinh tế xã hội 5 năm năm 2016 đến năm 2020, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5.
Năm năm 2021 đến năm 2025, đề cương báo cáo tổng kết công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng.
Buổi chiều, Ban Chấp hành Trung ương Đảng tiếp tục thảo luận tại tổ về các nội dung trên.